Tỉnh Thái Bình vẫn đang tích cực điều tra làm rõ nguyên nhân cháu TGH sinh năm 2019, trú tại xã Minh Khai, huyện Vũ Thư, tử vong do bị bỏ quên trên xe ô tô. Ngay sau khi nắm được sự việc.
Xảy ra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình Nguyễn Khắc Thận đã triệu tập cuộc họp khẩn cấp chỉ đạo các ngành chức năng địa phương.
Nhanh chóng làm rõ nguyên nhân vụ việc. Chủ tịch tỉnh Thái Bình còn chỉ đạo Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình phối hợp với lực lượng chức năng làm rõ trách nhiệm của nhà trường, quy chế đưa đón học sinh và giấy phép hoạt động của nhà trường. Đồng thời, ông Thận cũng yêu cầu các sở ngành liên quan và Ủy ban nhân dân thành phố tổ chức thăm hỏi động viên gia đình của cháu Hát. Trước vụ việc trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình cũng yêu cầu Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh sớm ban hành văn bản chấn chỉnh hoạt động của các trường mầm non và việc đưa đón trẻ, đảm bảo môi trường an toàn khi trẻ đến trường. Ngay trong ngày xảy ra sự việc, Công an thành phố Thái Bình đã khởi tố vụ án để làm rõ nguyên nhân cũng như trách nhiệm của người liên quan dẫn đến việc bé trai tử vong. Anh Nguyễn Ngọc Thái, phụ huynh có trẻ học tại trường mầm non Hồng Nhung cho biết, khoảng hơn 17 giờ, anh ra đón con thì thấy hai cô giáo đang loay hoay mở cửa xe ô tô. Lúc này anh Thái tiến đến hỏi mới biết trong xe đang có học sinh. Sau đó anh Thái dùng tay lấy hết sức bảy tay gạt của cửa để tạo ra khoảng trống cho giáo viên vào trong bế học sinh ra ngoài. Anh Thái kể, khi bế cháu ra, tất cả giáo viên trong trường chạy ra rồi đưa đi cấp cứu, nhưng quá muộn, cháu bị bỏ quên quá lâu trên xe.
Được biết, mẹ của cháu GH hiện đang đi xuất khẩu lao động ở nước ngoài, cháu ở với bà ngoại. Chiều hôm qua, người thân đi đón thì gặp sự cố đau lòng.
Trước đó, báo cáo của Công an thành phố Thái Bình cho biết, hồi 6 giờ 20 phút ngày 29 tháng 5, lái xe NVL và cô giáo PQA có nhiệm vụ đón trẻ mầm non từ nhà đến trường mầm non Hồng Nhung, xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình. Trong đó có bé TGH sinh năm 2019, trú tại xã Minh Khai, huyện Vũ Thư. Khi vào lớp, giáo viên có chụp ảnh điểm danh học sinh gửi lên phần mềm của nhà trường để theo dõi. Quản lý phát hiện vắng bé TGH là học sinh lớp 4 tuổi của trường mầm non Hồng Nhung 2. Tuy nhiên, cả người quản lý lẫn cô giáo đứng lớp đã không kiểm tra và không thông báo cho gia đình. Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, anh TDA sinh năm 2004, trú